Sáng nay tại Hà Nội, Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống thiên tai đã tổ chức cuộc họp với các bộ ban ngành và địa phương.
Để triển khai ứng phó với áp thấp nhiệt đới trên Biển Đông.
Theo báo cáo nhanh của Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo, cơn áp thấp không mạnh lên thành bão.
Và chiều tối ngày 26 tháng 10 sẽ tác động trực tiếp đến ba tỉnh từ Ninh Thuận, Khánh Hòa, Phú Yên với gió khoảng cấp 6.
Dự báo bắt đầu từ đêm nay và ngày mai sẽ có mưa đặc biệt lớn ở thành phố Hồ Chí Minh cộng với triều cường.
Tại cuộc họp, ông Nguyễn Hoàng Hiệp, Thứ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Phó trưởng Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai cho rằng.
Mặc dù thiên tai năm nay ở Việt Nam không khốc liệt như năm 2020, nhưng không thể chủ quan vì dự báo từ nay đến cuối năm vẫn còn 1 đến 2 cơn bão.
Trước mắt các địa phương cần tập trung ứng phó với áp thấp nhiệt đới đang vào bờ.
Từ trong vòng một tháng nay chúng ta đã 3 lần cái vùng này phải di dời bà con đi rồi.
Như vậy tâm lý cũng rất mệt mỏi.
Nên đề nghị các đồng chí ở các địa phương, đặc biệt ở.
Vùng Quảng Nam, Quảng Ngãi mà các hộ di dân vừa mới về thì lại tiếp tục động viên bà con, nếu mà có lệnh là tiếp tục phải di dân.
Không được cái tâm lý buông xuôi, mệt mỏi, chủ quan.
Phó trưởng Ban Chỉ đạo quốc gia về phòng chống thiên tai đề nghị trong 3 ngày tới, địa phương cần có người ứng trực, báo động, nhất là ban đêm để bảo đảm an toàn cho con người là trên hết.
Về giao thông các tỉnh thành lưu ý, đảm bảo lực lượng ứng trực để đảm bảo lưu thông nhanh nhất có thể.
Nhằm khắc phục hậu quả mưa lũ và phát triển kinh tế xã hội, nhất là bối cảnh dịch Covid-19 vẫn còn diễn biến phức tạp.